Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội sáng nay, các đại biểu Quốc hội đồng tình về những điểm mới của dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Vì những quy định này phù hợp với những điều ước quốc tế mà Việt Nam đã tham gia ký kết, đồng thời bảo đảm tốt quyền của phạm nhân.
đồng thời bảo đảm tốt quyền của phạm nhân
Hay là phạt tù đối với lại những cái đối tượng mà phụ nữ chẳng hạn, nó có những cái quy định mới, hay là đối với vấn đề tổ chức cho những người mà đang chấp hành án phạt tù.
Mà tổ chức lao động sản xuất ngoài trại giam.
Thì đấy là những cái điểm mà có thể nó vừa tăng cường cho cái vấn đề là giáo dục cho người đang chấp hành án phạt tù.
Và đồng thời làm nó giảm bớt những cái áp lực trong trại giam.
Rất ưu việt.
Đó chính là tạo cái điều kiện cho cái phạm nhân có điều kiện ra bên ngoài để lao động, để làm việc.
Và đặc biệt là quan tâm đến cái vấn đề thu nhập của phạm nhân.
Và một cái điểm mà chúng tôi quan tâm đó chính là cái thành quả lao động của phạm nhân.
Thì được xử lý như thế nào?
Thì cần phải quan tâm đến cái việc là nếu như phạm nhân lao động ở trong thời gian cải tạo.
Mà có thu nhập thì phải có được cái tỷ lệ một cái phần ở đấy để mà họ tích lũy.
Để khi mà họ tái hòa nhập cộng đồng thì họ có cái điều kiện về tiền, về tài sản để mà họ nhanh chóng hòa nhập cộng đồng.